Từ đầu năm đến nay, tại nhiều tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tình hình bệnh sốt xuất huyết có chiều hướng tăng cao và diễn biến phức tạp so với cùng kỳ năm 2018.
Trong những ngày đầu tháng 7 năm 2017, số ca sốt xuất huyết nhập viện điều trị ghi nhận.
Tại một số tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long tăng cao.
Từ đầu năm đến nay, khoa sốt xuất huyết của Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ đã tiếp nhận.
Và điều trị nội trú 1.290 ca sốt xuất huyết, tăng 23,68% so với cùng kỳ năm 2017.
Riêng Cần Thơ là 450 ca.
Do thời tiết bắt đầu vào mùa mưa khiến muỗi truyền bệnh tăng.
Dẫn đến số ca sốt xuất huyết theo đó cũng tăng nhanh so với các tháng trước.
Trong 10 ngày đầu tháng 7, An Giang là địa phương có số ca sốt xuất huyết nhập viện điều trị.
Tăng cao nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long với 119 ca.
Tiếp đến là Sóc Trăng với 107 ca và Đồng Tháp là 98 ca sốt xuất huyết nhập viện điều trị.
Trong đó thì khoa sốt huyết chúng tôi nhận.
Thì cái đặc điểm của nó thì bệnh thường có cái diễn tiến nặng hơn so với lúc trước.
Tức là cái tỷ lệ vào sốc của các em sốt huyết thì nó có cao hơn.
Và cái điều này nhắc nhở các bậc cha mẹ khi chăm sóc các cháu.
Nếu trường hợp các cháu sốt từ 2 ngày trở lên, sốt cao.
Mà da sung huyết, đỏ rực lên như con tôm luộc á.
Tức là nôm na ngoài dân người ta hay nói là giống như là một ông xe rượu đó.
Thì nên đưa các cháu nhập viện.
Để khám và phát hiện nếu là sốt huyết thì điều trị sớm ngay từ đầu thì sẽ có cái kết quả tốt hơn.
Tính từ đầu năm đến nay, nước ta đã có 16 ca tử vong do sốt xuất huyết.
Ở đồng bằng sông Cửu Long, mặc dù thành phố Cần Thơ chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong do sốt xuất huyết gây ra.
Nhưng ở ba địa phương trong vùng đã ghi nhận có bệnh nhân tử vong do sốt xuất huyết là Đồng Tháp, Tiền Giang và Trà Vinh.
Mùa nắng nóng quá, bây giờ chúng ta thấy là nắng nóng quanh năm á.
Thì các ba mẹ lại không cho các cháu ngủ mùng.
Chỉ nghĩ đơn giản là dùng quạt máy hay là nhang muỗi thì cũng có thể xua đuổi được muỗi rồi.
Nhưng thật sự thì không phải vậy.
Nếu mà các cháu không được ngủ mùng, không che chắn đàng hoàng thì rất dễ bị muỗi đốt.
Và từ đây thì sẽ gây ra dịch sốt huyết.
Ghi nhận ở vùng đồng bằng sông Cửu Long, năm nay bệnh sốt xuất huyết tăng và bệnh thể nặng cũng tăng.
Đặc biệt thời gian gần đây, bệnh sốt xuất huyết ở bệnh nhân tuổi từ 10 đến 15 tuổi tăng mạnh.
Và thường bị sốc cao hơn trẻ nhỏ.
Để phòng ngừa bệnh sốt xuất huyết cũng như phát hiện kịp thời và điều trị bệnh hiệu quả nhất.
Nếu cha mẹ thấy con bị sốt cao, có xuất huyết đỏ ngoài da.
Cần nhanh chóng đưa trẻ đến bệnh viện để điều trị kịp thời.